Chín bị can trong đường dây đánh bạc quy mô rất lớn dưới hình thức ghi số đề với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
Vừa bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú. Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, trú tại phường Tân Tiến và Đào Thị Bình, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Ngày 4.
Tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động cùng nhiều phơi đề tài liệu có liên quan.
Bước đầu làm rõ đường dây này hoạt động từ đầu năm đến nay, các đối tượng móc nối chặt chẽ, hoạt động tinh vi.
Chúng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại hoặc Facebook, Zalo, Viber.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào tối ngày 18 tháng 7 tại phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Ngô Quyền vừa bắt giữ được hung thủ gây án là Nguyễn Đại Quang, 38 tuổi.
Hiện đang tạm trú tại quận Ngô Quyền.
Vào hồi 20 h 10 phút ngày 18 tháng 7 năm 2022, tại khu vực trước cửa số 16 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra va chạm giữa xe mô tô biển kiểm soát 36 B 7 61342 với xe mô tô do Nguyễn Đại Quang điều khiển.
Chở theo một người phụ nữ đi cùng chiều.
Sau cú va chạm, giữa hai bên xảy ra cãi vã khi đi đến trước cửa số 122 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng, cả hai xe dừng lại, xảy ra xô xát. Đối tượng Quang dùng con dao mang theo từ trước lao vào đâm.
Chém người điều khiển xe máy biển kiểm soát 36 B 7 61342 khiến nạn nhân bị thương tích và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó, đối tượng Quang đã lên xe mô tô cùng với người phụ nữ rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khẩn trương xác minh, làm rõ và truy bắt đối tượng gây án.
Việc truy vết đối tượng ở đây.
Thì có rất nhiều những khó khăn, ví dụ như là bị hại và đối tượng không có quan hệ gì với nhau.
Và hai người đều không có mâu thuẫn gì cả, cho nên là rất khó xác định đối tượng.
Thứ hai là cái hiện trường gây án thì cái khoảng thời gian đấy là nó không có người chứng kiến.
Ít người qua lại và địa điểm rất là tối ở khu vực vắng người.
Nên là để mà xác định chính xác đặc điểm nhận dạng của đối tượng cũng rất là khó khăn.
Và cái nữa là đối tượng là người tỉnh ngoài.
Cho nên là trong cái việc truy vết hay là những cái việc xác định con người trên địa bàn ấy, thì là rất khó xác định.
Đến 20 h ngày 22 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền đã xác định và bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Đại Quang.
Khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hai người nam giới điều khiển đi chặn đầu xe của em lại.
Và nói với em là mày thích lượn lách đánh võng à?
Rồi người đàn ông trên xe xuống đánh vào mặt em.
Sau đấy lấy cái thước vuông ở trong xe ra đánh vào đầu.
Vào mũ bảo hiểm trên đầu của em.
Rồi em thì lúc đấy giơ tay phải lên đỡ.
Sau đấy tay trái thì cởi cái bao ở phía trước.
Có con dao ở trong đấy thì em lấy dao ra và bỏ xe đổ ra đường.
Rồi em xuống xe, người đàn ông kia thấy em cùng có dao trên tay thì bỏ chạy.
Em cứ đuổi theo và lấy con dao trên tay đấy cua khoắng đâm chém liên tục về phía người ta.
Công an quận Ngô Quyền đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đại Quang.
Thu giữ được con dao đối tượng sử dụng để gây án, xe mô tô và các đồ vật có liên quan.
Hiện công an quận Ngô Quyền đã tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đây chính là bài học cảnh báo việc giải quyết mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Người dân cần bình tĩnh, giải quyết theo đúng quy định của pháp luật, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Còn tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là các đối tượng trong hai nhóm thanh niên cầm hung khí rượt đuổi nhau.
Trước cổng khu du lịch Thung lũng Tình Yêu gây bức xúc dư luận trong vài ngày qua.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước, tối 14 tháng 7, Nguyễn Hoàng Gia Bảo, 16 tuổi.
Chú phường 4 thành phố Đà Lạt, bị Phạm Tấn Lượng còn gọi là Lọt đánh.
Ngày hôm sau, Bảo rủ thêm hai thiếu niên cùng 15 tuổi trú tại phường 4 và hai người bạn khác tìm Lượng để giải quyết mâu thuẫn.
Gặp Lượng, nhóm của Bảo liền sử dụng gậy sắt rượt đuổi, Lượng chạy vào tìm dao để đánh lại.
Giữa hai bên đã xảy ra hôn chiến đâm chém lẫn nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, khoảng vào 14 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 23 tháng 7, trên đường Nguyễn Văn Tăng.
Thuộc phường Long Thành Mỹ, tp Thủ Đức, tp Hcm đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến cho một người đàn ông tử vong.
Khoảng 14 giờ chiều 23 tháng 7, trên đường Nguyễn Văn Tăng, phường Long Thành Mỹ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người đàn ông tử vong.
Thời điểm trên, ông Dương Quang Hoàng Vũ, 55 tuổi, điều khiển xe máy điện lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tăng.
Khi đến ngã ba với đường số 12 thuộc phường Long Thành Mỹ thì xảy ra va chạm với xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 51D 38467 chạy cùng chiều.
Hậu quả khiến ông Vũ cùng xe máy điện ngã văng xuống đường, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Riêng xe ô tô bán tải bị hư hỏng nhẹ phần đầu, tài xế cũng rời khỏi hiện trường sau đó.
Theo camera của nhà dân ghi lại được, thời điểm trên xe ô tô bán tải đang vượt trái một xe tải khác chạy cùng chiều.
Dẫn đến va chạm với xe máy điện của ông Vũ. Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Ngày 23 tháng 7, đội cảnh sát giao thông An Sương, công an thành phố Hồ Chí Minh cùng với công an huyện Hóc Môn.
Vẫn đang tiến hành điều tra, xử lý hiện trường tai nạn tông xe đầu kéo trên quốc lộ 22 đoạn qua xã Tân Hiệp.
Tài xế bị mắc kẹt được người dân giải cứu ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Khoảng 4 giờ sáng.
Nam tài xế điều khiển xe đầu kéo biển số 51D 14940 trên quốc lộ 22 hướng tp Hcm đi Tây Ninh.
Khi xe qua giao lộ đường Dương Công Khi, huyện Hóc Môn thì tông vào đuôi xe đầu kéo khác chạy cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến phần đầu kéo xe 51D 14940 biến dạng, tài xế kẹt cứng trong cabin.
Mất nhiều thời gian người dân mới hỗ trợ đưa được tài xế ra ngoài đi cấp cứu. Sự cố khiến phương tiện bị hư hỏng nặng.
Cùng thời điểm, cách hiện trường vụ tai nạn này không xa, xảy ra một vụ tông hai xe đầu kéo chở thùng container khác.
Ảnh hưởng từ các vụ tai nạn khiến giao thông trên quốc lộ 22 ủng tắc nghiêm trọng.
Hàng ngàn các phương tiện xếp hàng dài nhiều km theo hướng đi Tây Ninh.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với 4 bị can liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Từ Sơn giai đoạn năm
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cụ thể, 4 bị can gồm Nguyễn Văn Quỹ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, nay là thành phố Từ Sơn.
Trước khi bị bắt, Quỹ là chánh văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Xuân Thanh, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh, hiện đã nghỉ hưu theo chế độ.
Mầu Quang Thắng, nguyên Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ án này, ngày 22 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Sơn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh trước đó cũng đã khởi tố bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Và Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn do có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Không được cấp phép đủ điều kiện để cung cấp dịch vụ thẩm mỹ, một cơ sở kinh doanh làm đẹp thuộc phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra, bắt quả tang khi đang tự do quảng cáo thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ chưa được cho phép.
Kiểm tra cơ sở thẩm mỹ quốc tế của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên New Seoul có địa chỉ tại số 80 Phan Thanh do bà Nguyễn Thị Ánh Diệu làm chủ.
Lực lượng công an phát hiện có hóa đơn thu phí dịch vụ như nâng mũi, cắt cánh mũi, tiêm filler, cắt mí nhưng không xuất trình được bất cứ văn bản nào.
Thông báo đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế. Và tại thời điểm kiểm tra, chỉ có hai khách hàng đã làm nâng mũi, cắt mí. Qua làm việc, công an quận còn phát hiện hơn 500 sản phẩm y tế như bơm kim tiêm, chất làm dày, thuốc kháng sinh, găng tay, bình oxy đều.
Có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Công an quận đã lập biên bản tạm giữ số vật tư y tế nói trên để xác minh xử lý theo đúng quy định.
Công an huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ vụ khai thác vàng trái phép.
Ở khu vực giáp danh giữa huyện Nguyên Bình tỉnh.